Tại nhà Quốc hội, được sự ủy quyền của Hội đồng Nhà nước Cuba.
Chủ tịch Viện Cuba hữu nghị với các dân tộc Fernando González Laws.
Đã vinh dự trao tặng huân chương đoàn kết của Hội đồng Nhà nước Cộng hòa Cuba.
Dành cho Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đây là huân chương cao quý nhất của Hội đồng Nhà nước Cộng hòa Cuba.
Dành tặng cho lãnh đạo các tổ chức hữu nghị với Cuba.
Tham dự buổi lễ về phía nước ta còn có đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, các Phó Chủ tịch Quốc hội và các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Vinh dự thay mặt Hội đồng Nhà nước Cuba trao huân chương tặng Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch ICAP Fernando González Law nêu rõ.
Đây là hoạt động nhằm ghi nhận tình hữu nghị quý báu và đầy ý nghĩa.
Mà đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành cho nhân dân Cuba trong một thập kỷ qua.
Khi đồng chí còn là Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Cuba cũng sẽ không bao giờ quên sự kiện Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam đến Cuba.
Để viếng lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro Ruz.
Chủ tịch ICAP nhấn mạnh Cuba xin gửi lời chúc mừng đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nhà lãnh đạo không mệt mỏi đã phát huy thành công di sản của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và đã chứng tỏ phẩm chất vẹn toàn, đại diện cho những người phụ nữ của dân tộc Việt Nam anh hùng.
Bày tỏ xúc động và tự hào đón nhận huân chương đoàn kết do Hội đồng Nhà nước Cộng hòa Cuba trao tặng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, trong lịch sử quan hệ quốc tế của thế giới.
Có lẽ hiếm có mối quan hệ nào đặc biệt như quan hệ Việt Nam Cuba.
Trải qua biết bao nhiêu thăng trầm, nhưng mối quan hệ gắn bó đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và lãnh tụ cách mạng Fidel Castro cùng nhiều thế hệ lãnh đạo, nhân dân hai nước.
Dày công vun đắp và đã trở thành biểu tượng của thời đại.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định sẽ tiếp tục làm hết sức mình.
Để củng cố và phát triển hơn nữa mối quan hệ truyền thống hữu nghị đặc biệt.
Đoàn kết, gắn bó, trong sáng, mẫu mực, thủy chung giữa Việt Nam và Cuba.